Thưa quý vị, thuê nhà để làm kho cất giữ súng, linh kiện, phụ kiện súng để bán.
Hai đối tượng là Hồ Văn Quân, chú tỉnh Quảng Nam và Phạm Ngọc Long, chú thành phố Đà Nẵng.
Đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Vào ngày 16 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra một căn nhà trong kiệt K354 Tô Hiệu.
Thuộc địa bàn phường Hòa Minh, phát hiện Quân và Long đang có hành vi chế tạo, tàng trữ súng săn.
Vũ khí thô sơ, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ các loại.
Vật chứng thu giữ được bao gồm 12 khẩu súng các loại, 785 viên đạn, 8 bình xịt hơi cay.
Và nhiều linh kiện, phụ kiện, dụng cụ để chế tạo súng săn, vũ khí thô sơ, vũ khí thể thao.
Các đối tượng khai nhận đã thuê căn nhà trên làm kho cất giữ súng, linh kiện, phụ kiện của súng.
Quay video đăng tải lên mạng xã hội để bán kiếm lời.
Một đường dây mua bán vận chuyển tàng trữ ma túy với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá, bắt giữ ba đối tượng là Nguyễn Văn Vui, Nguyễn Thanh Tuấn.
Và Nguyễn Thị Dung cùng chú tại tp Huế.
Ngày 16 tháng 12, Vui bị bắt quả tang đang tàng trữ trái phép 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Với khối lượng hơn 430 gram.
Khám xét nơi ở của các đối tượng Tuấn, Dung và nhà cậu ruột của Tuấn đã phát hiện thêm gần 30.
Viên ma túy dạng hồng phiến, 1,32 kg ketamin, 63 viên thuốc lắc, một khẩu súng ruro.
Mươi viên đạn và hai cây dao. Tổng khối lượng ma túy tổng hợp thu giữ được là gần 5 kg ma túy.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên là do Tuấn mua từ Lao Bảo, Quảng Trị đưa về Huế để bán.
Và các đối tượng Vui, Dung là đối tượng giúp sức, trong đó Dung cất giữ ma túy.
Còn Vui trực tiếp bán ma túy để kiếm lời.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa tạm giữ một đối tượng chú tỉnh Quảng Ngãi.
về hành vi tàng trữ trái phép
Trữ trái phép chất ma túy và củng cố hồ sơ để xử lý 35 khách dương tính với chất ma túy trong quán bar Diamond.
Trước đó vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 16 tháng 12, Công an thành phố Tam Kỳ phối hợp kiểm tra hành chính quán bar Diamond.
Tại khối phố Phương Hòa Nam, phường Hòa Thuận phát hiện 152 khách đang nghe nhạc âm thanh lớn với ánh sáng mạnh.
Nhiều khách có biểu hiện đã sử dụng chất ma túy.
Tiến hành test nhanh phát hiện 36 khách dương tính với ma túy tổng hợp.
Trong đó phát hiện một đối tượng chú tỉnh Quảng Ngãi có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 0,38 gram chất rắn nghi là thuốc lắc.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt tạm giam Ngô Thái Thi.
Trú tại phường 1, thành phố Bạc Liêu để điều tra xử lý về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, biết một người quen đang tạm trú tại nhà trọ trên địa bàn phường 1.
Thành phố Bạc Liêu, bị hàng xóm sàm sỡ, Ngô Thái Thi đã rủ thêm hai người.
Mang theo dao tự chế chém vào cổ khiến nạn nhân bị thương tích nặng rồi tẩu thoát.
Trước đó vào ngày 5 tháng 9, Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và giao cho gia đình quản lý tại địa phương.
Tuy nhiên, trong quá trình tại ngoại, Ngô Thái Thi tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Nên đã bị bắt tạm giam.
Tám đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình phát hiện, bắt quả tang.
Thu giữ gần 86 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Các đối tượng là công nhân và lái xe của công ty cổ phần bê tông Thành Đạt.
Địa chỉ ở xã Mai Sơn, huyện Yên Mô.
Bước đầu các đối tượng khai nhận rủ nhau đến phòng nghỉ của công ty Thành Đạt.
Để đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Khi đang say xưa sát phạt nhau thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực lô 5, khoảnh 4, tiểu khu 357, thôn 1, xã Vĩnh Thực.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra một vụ cháy.
Làm thiệt hại nhiều hectare rừng thông và keo.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ việc.
Thành phố Móng Cái đã huy động các lực lượng khoảng 60 người tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên, theo lực lượng chữa cháy có mặt tại hiện trường.
Do thời tiết hanh khô, gió lớn.
Khiến cho đám cháy nhanh chóng lan rộng sang các khoảnh rừng khác và rất khó để dập tắt.
Đến khoảng 17 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Theo ước tính có khoảng 6 hectare có rừng bị thiệt hại.
Ngoài ra đám cháy cũng thiêu rụi nhiều hectare đồi cây bụi khác.